Tiếp tục cập nhật đường đi của cơn bão số 13.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 13 đang hoạt động trên Biển Đông.
Sức gió vùng gần tâm bão đang ở cấp 12, giật cấp 15, tức là khoảng 115 đến 135 km một giờ.
Dự báo trong 2 đến 3 ngày tới, bão số 13 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Trung của nước ta.
Sau đây là cập nhật chi tiết của chúng tôi. Tính đến 10 giờ sáng nay 13 tháng 11, vị.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km. Đến 10 giờ ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Tây Nam của huyện đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tức là 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Từ sáng ngày 14 tháng 11, trên đất liền từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng ven biển có nơi cấp 9, giật cấp 11.
Từ 14 đến 16 tháng 11, từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Ở Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Ngãi có mưa to từ 50 đến 150 mm.
Người dân các vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi bão cần thường xuyên cập nhật các bản tin cảnh báo tiếp theo.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh bão.